Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Nguyễn Hoàng Hưng sinh năm 1984, trú tại phường 8 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi xúc phạm quốc kỳ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2 năm 2024, đối tượng Hưng đi từ tỉnh Bình Dương về thành phố Vĩnh Long để ăn Tết.
Đến khoảng 22 h ngày 14 tháng 2, Hưng đi đến đường 3 tháng 2, phường 1, thành phố Vĩnh Long rồi dùng tay kéo ngã một cột cờ có gắn quốc kỳ.
Và kéo rách một lá quốc kỳ.
Chưa dừng lại, đối tượng này đã mang lá quốc kỳ bị kéo rách đi đến đường Ngô Quyền, phường 2 thành phố Vĩnh Long, dùng bật lửa đốt cháy hoàn toàn.
Sau khi đốt xong, Hưng tiếp tục đến căn nhà gần đó kéo rách một lá quốc kỳ khác và cũng dùng bật lửa đốt tại chỗ.
Trong lúc thực hiện hành vi đã bị công an thành phố Vĩnh Long bắt quả tang và Hưng là đối tượng từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản và hiện chưa xóa án tích.